Tiến hành mở rộng vụ án mua bán ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 do Nguyễn Xuân Quý cầm đầu.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt tạm giam một nữ trưởng khoa.
Ngày 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Thị Lưu.
Trưởng khoa hồi phục chức năng và y học cổ truyền thuộc Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Sau khi tống đạt quyết định khởi tố bị can, cơ quan điều tra đã khám xét nơi làm việc.
Của bị can Lưu tại bệnh viện để phục vụ điều tra.
Theo cơ quan điều tra, đây là diễn biến tiếp theo của quá trình điều tra mở rộng vụ án.
Mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Liên quan đến vụ án này, hai nhân viên y tế của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Là Nguyễn Thị Minh Huệ là y tá và Bùi Thị Hạt, nhân viên chăm sóc bệnh nhân.
Cũng đã bị khởi tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, cơ quan điều tra khởi tố Nguyễn Xuân Quý, 38 tuổi, cùng 5 bị can khác.
Về các tội danh mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép ma túy, không tố giác tội phạm.
Do vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết vay của vợ chồng Đường Nhuệ số tiền là 1,7 tỷ đồng.
Và rời khỏi thành phố Thái Bình.
Đường đã giao nhiệm vụ cho con nuôi là Tiến Trắng xâm nhập, chiếm giữ trái phép.
Ăn ngủ sinh hoạt tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của gia đình họ.
Vào ngày mai mười 7 tháng 9, Tòa án Nhân dân tp Thái Bình, tỉnh Thái Bình sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, trú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Và bị cáo Bùi Mạnh Tiến, tức Tiến Trắng, chú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, cùng.
Cùng bị truy tố về tội xâm phạm chỗ ở của công dân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thái Bình, tháng 1 năm 2000.
Vợ chồng ông Nguyễn Văn Lẫm, chủ công ty Lâm Quyết ở thành phố Thái Bình.
Và bà Phạm Thị Quyết, vợ ông Lẫm, vay của vợ chồng Đường số tiền 1,7 tỷ đồng.
Chiều ngày 3 tháng 10 năm 2017, nhận được tin vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết.
Rời khỏi thành phố Thái Bình, Đường cùng con nuôi là Tiến tới.
Công ty Lâm Quyết ở xã Vũ Chính để đòi tiền.
Trong thời gian từ ngày 3 đến ngày 19 tháng 10 năm hai nghìn hai mươi.
Đường đã giao cho Tiến nhiệm vụ xâm nhập, chiếm giữ trái phép, ăn ngủ, sinh hoạt.
Tại phòng khách của công ty Lâm Quyết mà không được sự đồng ý của ông Lẫm, bà Quyết.
Cũng như người thân trong gia đình của họ.
Ngày 19 tháng 10 năm 2017, Đường Bảo Tiến giao lại trụ sở công ty Lâm Quyết.
Cho con trai ông Lẫm, bà Quyết là anh Nguyễn Văn Hà để anh Hà nhận lại cho bố mẹ.
Trước khi rơi.
Gây ra vụ án này, Đường Nhuệ đã bị Tòa án Nhân dân xét xử hai vụ án cố ý gây thương tích.
Và một vụ án cưỡng đoạt tài sản đang trong quá trình truy tố xảy ra tại tỉnh Thái Bình.
Hình phạt có hiệu lực pháp luật của hai bản án mà Đường đang phải chấp hành là 6 năm tù giam.
Còn Tiến đã bị tòa án tuyên phạt 3 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Và đang bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản trong vụ án vợ chồng Đường.
Ăn chặn tiền hỏa táng tại tỉnh Thái Bình.
Với hành vi cố ý gây thương tích, ngày hôm qua Nguyễn Hoàng Nam trú tại thành phố Lạng Sơn.
Đã bị công an thành phố Lạng Sơn khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Nam khai nhận đêm ngày 11 tháng 9.
Sau khi uống rượu cùng nhóm bạn về, có gặp Trình Văn Vĩ.
Do có mâu thuẫn từ trước, hai bên tiếp tục lời qua tiếng lại.
Bất ngờ, Nam rút dao đâm một nhát vào lưng của Vĩ gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Xác minh để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp, tội phạm ma túy vẫn tiếp tục mua bán giao dịch.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Với tâm thế chủ động vừa phòng chống dịch vừa thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã liên tục điều tra, khám phá, bắt giữ nhiều vụ phạm tội về ma túy.
Tại các chốt khu vực phong tỏa, chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để có thể giao dịch ma túy, nhiều đối tượng đã giấu ma túy vào các mặt hàng thiết yếu.
Khẩu trang y tế nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Điển hình như đối tượng Lê Thanh Văn, trú tại ấp Mỹ Tây 2, xã Mỹ Quý, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Sau khi lấy ma túy từ một người lạ mặt, Lê Thanh Văn đã dùng một can nhựa loại 10 lít.
Để làm phao và bơi qua kênh để vào nhà.
Thế nhưng hành vi bất thường này đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Ma túy được Văn cất giấu trong bao thuốc lá có khối lượng chín.
Hiện công an huyện Tháp 10 đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Thanh Văn.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tội phạm ma túy thực hiện cái việc là cất giấu ma túy.
Lọ nước, rồi các cái bó hoa, rồi các cái hàng hóa qua lại trên các cái chốt chặn. Ngoài ra thì do cái địa bàn huyện Tháp Mười là có cái sông nước giáp ranh giữa cái Tháp Mười và cái địa bàn huyện Cái Bè, thì các cái đối tượng đã sử dụng xuồng ghe vận chuyển đi qua các cái con kênh để mà mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện nay công an huyện Tháp 10 đã bắt được 10 vụ, 15 đối tượng và đã khởi tố 8 vụ.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Các tổ công tác cũng đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ phạm pháp về ma túy.
Vào ngày 23 tháng 8 năm 2021, tổ tuần tra công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện đối tượng Nguyễn Nhật Trường đang điều khiển xe mô tô.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra tín.
Hiệu dừng xe kiểm tra thì phát hiện trên xe của Trường có dấu ma túy.
Qua khai thác nhanh, công an huyện tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Trường.
Phát hiện thêm hai túi ni lông chứa ma túy và một số tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, công an huyện bắt giữ Châu Văn Be.
Và tạm giữ trên người đối tượng gần 9 gam ma túy đá.
Bé cũng khai nhận là người bán ma túy cho Trường.
Mình cũng góp sức với chính quyền địa phương để mà tuyên truyền vận động.
Trước mắt là người thân trong gia đình.
Sau đó là bà.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm ma túy trong thời gian tới sẽ còn gặp nhiều khó khăn.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi lực lượng công an vừa tham gia công tác phòng chống dịch bệnh.
Vừa phải đảm bảo an toàn khi đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Tránh nguy cơ bị lây nhiễm trong quá trình tiếp xúc làm việc.
Do đó, mỗi người chiến sĩ cần phát huy hơn nữa sự mưu trí dũng cảm.
Khi đối mặt với tội phạm ma túy.
Trong mùa dịch.
6 tháng tù giam là bản án mà Tòa án Nhân dân tp Bắc Ninh vừa tuyên phạt.
Đối với Nguyễn Văn Quý, trú tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Và tội cố ý gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh.
Vào tối ngày 10 tháng 6.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Ở khu vực cầu cạn Ina.
Thuộc phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh.
Nguyễn Văn Quý có hành vi không chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Chửi bới, quay ngang xe làm mất trật tự công cộng.
Lực lượng công an sau đó đã tạm giữ Quý để điều tra xử lý.
Ngoài ra, khi Quý có biểu hiện nhiễm covid mười chín.
Sau đó được xét nghiệm xác định.
Đối tượng đã không thực hiện việc tự khai báo.
Về lịch trình di chuyển và tiếp xúc của mình.
Khi được hỏi về lịch trình di chuyển và tiếp xúc.
Quý khai báo không đầy đủ.
Dẫn đến có 7 người tiếp xúc trực tiếp.
Tức là F1 và hai F2 của Quý bị nhiễm covid mười chín.
Thưa quý vị, tại Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
theo chỉ thị mười sáu
Nhưng một nhóm đối tượng đã lén lút tụ tập sử dụng ma túy trái phép.
Rồi bị dương tính với SARS-CoV-2.
Vừa bị cơ quan chức năng khởi tố vì vi phạm các quy định.
Để ngăn ngừa tình trạng người sử dụng ma túy.
Làm lây lan dịch bệnh cho cộng đồng.
Chính quyền địa phương đã đưa những người nghiện ma túy.
Đi cách ly tập trung.
Khu cách ly tập trung trường cao đẳng quốc tế Fabis.
Tại thị xã Phú Mỹ.
Gần 100 người nghiện ma túy.
Đã được đưa đến đây cách ly để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh Covid-19. Do đặc thù của đối tượng này là thường xuyên di chuyển.
để ngăn ngừa lây lan dịch bệnh covid mười chín
Theo ông Bình, tại khu cách ly này.
Những người này được các bác sĩ chăm sóc.
Để cắt cơn nghiện.
Và được xét nghiệm sars cov hai.
định kỳ ba ngày một lần
Ngày một lần. Ngoài việc.
Bảo vệ, giám sát nghiêm ngặt người nghiện.
Trong khu cách ly.
Lực lượng công an cũng thường xuyên thăm hỏi.
Động viên hỗ trợ để họ yên tâm cách ly chữa trị.
Xác định nguy cơ lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Từ những người nghiện ma túy là rất lớn.
Lực lượng công an đã siết chặt quản lý người nghiện.
Kịp thời phát hiện, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi tàn trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mà tiến hành kiểm tra, các đối tượng có những biểu hiện mệt mỏi.
Và có dấu hiệu là sử dụng chất ma túy.
Thì từ đó lực lượng chức năng sẽ tiến hành kiểm tra kỹ.
Đồ đạc, tài sản trong phương tiện.
Cũng như là trong người đối tượng.
Từ đó phát hiện ra loại ma túy.
Mà đối tượng đã tàng trữ cất giấu.
Chỉ trong hơn một tháng thực hiện giãn cách xã hội.
theo chữ thị mười sáu
Lực lượng công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện.
Bắt giữ 65 vụ với 94 đối tượng.
Mua bán, tàn trữ, vận chuyển.
Sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an đã khởi tố 38 vụ với 57 đối tượng.
Do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Ở các tỉnh phía Nam, các cơ quan chức năng.
Đã siết chặt quản lý, bảo vệ biên giới.
Tuy nhiên do lợi nhuận cao.
Và nhu cầu khách hàng trong nước rất lớn.
Nên các đối tượng buôn lậu vẫn bất chấp.
Vi phạm pháp luật để hoạt động.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã bắt tạm giam Võ Ngọc Thanh, chú huyện Châu Thành.
Tỉnh An Giang về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Thanh bị tổ công tác bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển gần 5.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thanh khai nhận.
Số thuốc lá trên là nhận trở thuê.
Cho một đối tượng khác.
Sau khi thỏa thuận giá cả, Thanh đi đến điểm hẹn.
Ở khu vực rạch Nha Sáp thuộc xã Vĩnh Điều.
Huyện Giang Thành.
Lúc này hai người lạ mặt đứng trên bờ.
Dùng đèn pin ra tín hiệu cho Thanh dừng lại.
Để đua thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhận được hàng, Thanh điều khiển phương tiện.
Quay trở về, nhưng khi đến kênh.
K3 thuộc xã Vĩnh Phú.
Thì bị công an bắt quả tang.
Thưa quý vị và các bạn, nhiều địa phương.
Đang thực hiện giãn cách xã hội nên năm nay.
Thị trường bánh trung thu vắng bóng hẳn.
Những quầy bán hàng trên các con phố.
Ở kênh phân phối truyền thống thì khách hàng.
Chỉ có thể tìm mua bánh ở các siêu thị.
Hay đại lý. Tuy nhiên, qua khảo sát.
Với thời điểm hiện nay.
Tình hình kinh doanh bánh trung thu.
Trên các sàn thương mại điện tử.
Các trang mạng xã hội lại diễn ra hết sức nhộn nhịp.
Đặt hàng thì đơn giản.
Kiểu dáng thì hấp dẫn và hương vị.
Thì cũng nhiều vô vàn. Một số loại bánh trung thu.
Mini như thế này rất dễ đến tay.
Người tiêu dùng. Tuy nhiên có lẽ.
Năm nào cũng vậy, điều mà người tiêu dùng.
Băn khoăn nhất chính là chất lượng.
Của nó ra sao? Để hiểu rõ hơn thì mời.
Quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hơn 11.000 sản phẩm bánh trung thu.
Mini với nhiều vị.
Mẫu mã đẹp, bắt mắt.
Được coi là hàng nhập ngoại vì tất cả thông tin.
Trên sản phẩm đều có chữ nước ngoài.
Nhưng toàn bộ số bánh này đều không có.
Đơn vị nhập khẩu, không hạn sử dụng.
Không hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và được thu giữ khi cơ quan.
Chức năng kiểm tra đột xuất một cơ sở.
Kinh doanh ở La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ hàng.
Không xuất trình được.
Chứng từ hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Nhập khẩu hợp pháp của lô hàng.
Các đối tượng là sử dụng.
Mạng công nghệ.
Và nhập lậu.
Buôn bán trên mạng.
Về cất giữ.
Ở tại cơ sở.
Mà khi cơ quan chức năng.
Các lực lượng phát hiện ra thì hầu như.
Đều có tẩu tán.
Tìm hiểu ở một số trang mạng xã hội.
Trang cá nhân.
Loại bánh trung thu mini được người bán hàng.
Nói là hàng nhập khẩu.
Với mức giá siêu rẻ.
Giao động từ 3.000 đến 5.000 đồng trên chiếc.
Các loại bánh này rất dễ bảo quản.
Để dài ngày cũng không bị nấm, mốc.
Lại thêm đủ vị khác nhau.
Nên trở thành hàng hot mỗi mùa trung thu.
Vào vai người mua bánh.
Phóng viên chúng tôi đã nói chuyện được.
Với một đầu nậu bán hàng.
Alo, chào bạn, bạn cho mình hỏi có phải bạn bán bánh trung thu mini không nhở? Dạ đúng rồi chị ạ. Ừ, Chị mua bánh như nào ạ? Nhà em đợt này nhiều mẫu mã mới đang hot lắm chị ạ. ừ. Loại nào nhiều loại lắm chị ạ. Nhà em bán theo cân chị ạ, từ 90 đến.

Tra kiểm tra đối với các mặt hàng bánh trung thu của lực lượng.
chỉ mua bánh như thế nào ạ
Đề này, nhiều phương án đã được triển khai.
Đảm bảo thị trường bánh kẹo mùa.
Trung thu được an toàn đến tay người tiêu dùng.
Quan thường trực của Ban chỉ đạo 389 thành phố. Hai nữa nó cũng là cái cơ quan.
Cùng với cả cái ban chỉ đạo về vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố để mà tăng cường kiểm tra kiểm soát cái vấn đề về cái.

Thị trường cũng đã kiểm tra đến 5 vụ và cũng đã.

bọn em nhập từ bên nội địa trung quốc kiện

Toàn cho sức khỏe của chính mình.
Và gia đình.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.

Sau đó sử dụng phần mềm được trang bị quét mã QR trên căn cước công dân để trích xuất thông tin và dữ liệu máy vi tính. Cán bộ sẽ phân loại mỗi danh sách là 200 thẻ, ghi chú số thứ tự.
Về cơ bản, khi công dân đến nhận thẻ tại trụ sở sau giãn cách, cán bộ sẽ trích xuất tìm trên hệ thống dữ liệu, dễ dàng tìm thẻ trao cho người dân, chỉ mất khoảng 15 phút mỗi thẻ.
Ngoài ra, đối với trường hợp khẩn cấp khi người dân cần nhận thẻ để hưởng trợ cấp nhà nước, làm giấy chứng sinh, chứng tử, hiện đội quản lý hành chính cũng tăng cường cán bộ chiến sĩ phân loại thẻ dựa theo địa chỉ để bố trí sắp xếp trao tận nhà dân.
Trung bình mỗi cán bộ chiến sĩ thực hiện trao trả được khoảng 80 trường hợp mỗi ngày.

Tại ba địa phương quận 7, huyện Củ Chi và huyện Cần Giờ. Từ sáng nay 16 tháng 9, đã có nhiều đơn đi mua thực phẩm hộ và giao nhận liên quận huyện được gửi đến shipper.
Thành phường đầu tiên của quận Bình Thạnh tiêm phủ vaccine cho người dân trên địa bàn.